Qua công tác tuần tra kiểm soát mới đây tại km 253 quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Gia Xuân, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện một xe ô tô tải đang vận chuyển hàng hóa không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Xe ô tô tải mang biển kiểm soát 35H 01072 do Lê Minh Trưởng sinh năm 1981, trú tại xã An Ninh, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam điều khiển.
Qua kiểm tra xe đang vận chuyển túi sách, 10 thùng sơn không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình điều tra ban đầu, Lê Minh Trưởng khai vận chuyển thuê số hàng hóa trên từ thành phố Hà Nội về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình để kiếm lời.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã bàn giao số hàng trên cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Ninh Bình điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây kêu gọi huy động đầu tư vào sản forex FVP Check.
Ủy thác đầu tư tiền ảo trên địa bàn huyện Bố Trạch vừa bị lực lượng chức năng triệt phá.
Đây là một sàn giao dịch tập trung vào ngoại hối, kim loại hàng hóa, chỉ số, CFD, giao dịch cá nhân ký hợp đồng với một nhà môi giới và tiền điện tử.
Tất cả những yếu tố giao dịch này đều chưa được cấp phép tại Việt Nam.
Nhiều nạn nhân đã tham gia và thiệt hại hàng tỷ đồng.
Liên quan đến đường dây này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 3 tháng để phục vụ cho công tác điều tra đối với Nguyễn Thị Lệ Nhi sinh năm 1984, trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi sử dụng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Văn phòng đại diện của FPT Check tại Quảng Bình được đặt tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch do Nguyễn Thị Lệ Nhi đứng đầu.
Cùng 5 nhân viên cấp dưới tiến hành mời chào, hướng dẫn tư vấn các nhà đầu tư mở tài khoản, nộp tiền vào rồi ủy quyền cho các chuyên gia của FPT Check đầu tư Forex để nhà đầu tư hưởng lợi nhuận từ 6 đến 10% một tháng, thậm chí là có thể lên tới 14% một tháng, tương đương 168% một năm.
Lợi nhuận phần trăm càng cao khi nhà đầu tư càng mời chào được nhiều người mới tham gia.
Tuy nhiên đến nay, sàn FPT Check tạm dừng giao dịch, việc nạp và rút tiền đều không thực hiện được.

Bước đầu cơ quan công an xác định thông qua văn phòng FPT Check tại Quảng Bình có 225 tài khoản tham gia của các nhà đầu tư với tổng số tiền hơn 16 tỷ đồng.
Công an huyện đã làm rõ 9 nhà đầu tư thiệt hại với số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp văn phòng FPT Check tại Quảng Bình, lực lượng công an đã thu giữ 3 máy tính xách tay, 6 điện thoại di động, 6 sổ tay, 99 giấy nộp tiền mặt.
Một bộ máy chiếu, một camera, một tập tài liệu liên quan đến hoạt động của văn phòng FVP Check.
Tới mua bán trái phép chất ma túy. Hai đối tượng trú tại tỉnh Lai Châu vừa bị bắt giữ về hành vi trên, tang vật thu giữ là hai bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra bước đầu hai đối tượng Lù Văn Võ và Lò Văn Ngân khai nhận đã chung tiền sang tỉnh Điện Biên mua ma túy của một đối tượng chưa rõ danh tính để mang về tỉnh Lai Châu tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi mang ma túy đến địa điểm trên thì bị lực lượng.
Chức năng tỉnh Điện Biên bắt giữ, tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động và hơn 5 triệu đồng.
Tại Hưng Yên, trong thời gian vừa qua, tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí đánh nhau đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự, gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Điều đáng nói là hầu hết các vụ việc đều xuất phát từ những nguyên nhân hết sức đơn giản, nhưng hậu quả thì không hề nhỏ.
Phát hiện hai nam thanh niên tử vong, xung quanh nhiều vỏ chai bia vỡ và một chiếc xe mô tô bị hư hỏng nặng, công an tỉnh Hưng Yên đã tiến hành khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi.
Qua giả soát, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định quá trình xảy ra vụ việc, nhóm 4 người của Nguyễn Văn Hiếu đi chơi và xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với nhóm 7 người khác của Đặng Huy Hoàng.
Sau đó nhóm của Hiếu rủ thêm 10 đối tượng đi 7 xe máy, trong đó một xe mang theo một tuyếp sắt, một xe mang theo một dao phóng lợn, các xe còn lại cầm vỏ chai bia đi tìm nhóm của Hoàng để tiếp tục giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, một xe mất lái tự đâm vào cửa nhà dân ven đường, hậu quả khiến Phạm Khắc Huấn và Phạm Năng Huy tử vong.
Trước đó, tại thôn Đông Kết, xã Đông Kết, huyện Khói Châu, hai nhóm thanh niên do Nguyễn Đức Mạnh và Vũ Trường An cầm đầu đã hẹn đánh nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Sau cuộc hỗn chiến bằng dao và vỏ chai bia, Vũ Trường An bị nhiều vết chém ở đầu, lưng, đang phải điều trị tại Bệnh viện Việt Đức, thành phố Hà Nội. Hiện cơ quan cảnh sát.
trước đó tại thôn đông kết huyện khói châu hai nhóm thanh niên do nguyễn đức mạnh và vũ trường an cầm đầu đã hẹn đánh nhau